Lái xe ô tô đuổi theo và lao xe làm tử vong hai người, bị thương một người.
Trần Xuân Hải, chú tại huyện Hoài Ân, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Tiếp tục điều tra về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 3 tháng 8, Trần Xuân Hải đã lái xe ô tô đuổi theo và tông vào xe máy.
Trên xe có ba người gồm Võ Phan Hoài Bảo, Nguyễn Quốc Việt và Ngô Quang Linh cùng chú tại huyện Hoài Ân.
Khi biết được nhóm này đến nhà vợ của mình tại xã Ân Thạnh để giải quyết mâu thuẫn nợ nần.
Hậu quả vụ việc trên khiến Bảo tử vong tại chỗ, Việt tử vong tại trung tâm y tế huyện Hoài Ân.
Còn Linh bị thương.
Và theo điều tra ban đầu, mâu thuẫn xảy ra bắt nguồn từ việc Võ Phan Hoài Bảo nợ tiền của vợ Trần Xuân Hải.
Vợ của Hải đã nhiều lần đòi nợ nhưng Bảo không trả.
Sau đó một người giúp việc của gia đình vợ Hải đã đăng lên Facebook về việc này.
Bực tức về sự việc trên, Bảo đã rủ Việt và Linh mang theo hai con dao độ chế đến nhà vợ của Hải.
Để nói chuyện và xảy ra vụ việc trên.
Cũng tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Ba đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Phi Hùng, Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em cùng chú tại huyện Vân Canh.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành và trong khoảng thời gian này.
Hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Hùng và người nhà ông Thành từng nhiều lần lên mạng xã hội đe dọa và xúc phạm lẫn nhau.
Sau đó Hùng đã nhờ Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em thực hiện hành vi ném bom xăng vào nhà ông Bùi Quốc Thành gây cháy nổ.
May mắn lúc này ông Thành kịp thời phát hiện và dập tắt đám cháy nên không gây thiệt hại gì về người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Lâm, 35 tuổi.
Tại tỉnh Quảng Nam từ tỉnh Lâm Đồng về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Lâm bị bắt theo lệnh truy nã trước đó với tội danh bị khởi tố là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định năm 2017, Lâm là nhân viên ngân hàng nên quen biết với bị hại là khách hàng.
Thời điểm này Lâm có nhiều mối quan hệ với khách hàng có nhu cầu vay vốn, đáo hạn ngân hàng, đáo hạn nợ xấu.
Lâm liên kết với bị hại thực hiện các dịch vụ này để kiếm tiền tranh lệch.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lâm đã làm giả và sửa thông tin hợp đồng vay tiền.
Giấy thỏa thuận để chứa số tiền là gần
tỷ của bị hại và mười năm người khác.
Sau khi bỏ trốn, Lâm đã di chuyển đến nhiều tỉnh thành để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lâm đã thành khẩn khai báo và thừa nhận đã nợ của nhiều người.
Với tổng số tiền lên đến 50 tỷ đồng.
Sau thời gian trốn truy nã ở thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 9 tháng 8.
Hai đối tượng trốn truy nã nguy hiểm là Nguyễn Cường Nam và Bùi Công Tùng.
Cùng chú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã ra cơ quan công an đầu thú.
Về hành vi cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, Tùng Nam cùng một số người bạn có đến vui chơi giải trí.
Tại một quán bar trên địa bàn quận Hải Châu.
Đến dạng sáng ngày 27 tháng 2, một người bên nhóm của Tùng và Nam sang bàn bên cạnh.
Để đòi đổi bàn nhưng không được đồng ý và hai bên xô xát, ném đồ và dùng vỏ chai bia.
Đánh khiến hai người bị thương.
Hai đối tượng khai nhận cả nhóm bỏ trốn từ tháng 5 năm 2022 vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng liên tục đổi nhà trọ, khách sạn để tránh bị phát hiện.
Sau nhiều tháng lăng thang thì đã quyết định ra đầu thú.
Lại một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng nay.
Tại tầng 5 thuộc công ty Hồng Hà, địa chỉ 109 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công.
An phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Khẩn trương tới hiện trường tổ chức phương tiện dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ, đám cháy được cơ bản dập tắt, không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng cho thuê để kinh doanh văn phòng và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại gì về người, thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra và xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức.
Đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại khu vực tỉnh lộ 156 thuộc xã Bản Vược, huyện Bát Sát, lực lượng chức năng phát hiện 4 xe mô tô.
Có dấu hiệu chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, ba xe trong số đó đã quay đầu bỏ chạy.
Xe còn lại do Nguyễn Hoàng Minh Đức điều khiển chở Cao Hoàng Vũ đã được đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Đức và Vũ khai nhận cùng Hoàng Bá Được, Trần Nguyên Hưng, Lý Văn Mong, Đỗ Văn Tiệp.
Tới khu vực biên giới thuộc địa phận xã A Mú Xung, huyện Bát Sát để đón hai người Trung Quốc.
Các đối tượng đã bơi qua sông Hồng rồi dùng phao bằng xe mô tô để đưa Đoàn Sĩ Phi.
Chú tỉnh Phúc Kiến và Chu Lâm, chú tỉnh Giang Tô, Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tiếp đó các đối tượng dùng xe mô tô để đưa hai người này đến giao cho Vũ Văn Lăng.
Sinh năm 1979 trở đi Hà Nội.
Sáu đối tượng còn lại sau đó đã tới đầu thú tại công an huyện Bát Sát.
Một địa chỉ được coi là đầu nậu chuyên cung cấp bình khí cười cho các quán bar, quán cà phê ở Hà Nội.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Và công an phường Thanh Nhàn kiểm tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra tại số.
Nhà 6 ngõ 331 Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn.
Cơ quan chức năng thu giữ 80 bình khí cười không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở thuê ngôi nhà 4 tầng, chưng dụng tầng 1 và tầng 2 để chứa bình khí cười.
Khi các quán bar, cơ sở kinh doanh có nhu cầu, chủ cơ sở sẽ cho nhân viên vận chuyển đến tận nơi.
Lực lượng chức năng đã xử phạt tổng cộng 34 triệu đồng.
Trong đó 7,5 triệu đồng với lỗi không có đăng ký kinh doanh.
Năm triệu đồng cho lỗi không có giấy phép kinh doanh hàng hóa hạn chế kinh doanh.
Và 4 triệu đồng cho các lỗi vi phạm khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục được điều tra mở rộng.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cho biết vừa bắt giữ Đào Xuân Cương, sinh năm 1981.
Đào Xuân Cương bị bắt quả tang khi vừa nhận gói hàng nghi vấn là ma túy.
Tại nhà xe chi nhánh Óc Eo Thoại Sơn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện thu giữ một bịch ni lông.
Được bọc băng keo dính vào bịch sữa tươi bỏ trong hộp giấy.
Bên trong có chứa hơn 10 gram ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự Đào Xuân Cương để tiếp tục điều tra.
Liên tiếp trong sáng nay ngày 10 tháng 8, thủ đô Hà Nội đã xảy ra hai vụ cháy lớn.
Cả hai vụ tuy không gây thiệt hại về người nhưng rất nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Khoảng 7 giờ sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 5 thuộc công ty Hồng Hà.
Có địa chỉ tại số 109 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, công an phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân khẩn trương tới hiện trường.
Tổ chức phương tiện dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng cho thuê để kinh doanh văn phòng và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Tiếp đó khoảng hơn 10 giờ ngày 10 tháng 8, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng máy tính.
Số 1A đường Hồ Tùng Mậu, đoạn gần ngã ba rẽ vào phố Trần Bình, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, ngọn lửa bùng lên từ hàng ăn.
Sang cửa hàng sửa chữa máy tính. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động hai xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Do lửa đã cháy khá to nên lực lượng chức năng triển khai vừa dập lửa vừa phun nước.
Sang khu vực bên cạnh để phòng cháy lan.
Sau khoảng hơn 20 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy đã được dập tắt.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên toàn bộ đồ đạc trong ngôi nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Tin mới nhất về cơn bão số 2.
Vào hồi 13 giờ chiều nay, tâm bão số 2 nằm trên khu vực phía bắc đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 220 km về phía đông, cách Quảng Ninh khoảng 250 km về phía đông nam.
Và cách Nam Định 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.

Ngày 11 tháng 8, tâm bão nằm trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão số 2, sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh đã có văn bản đề nghị các đơn vị liên quan.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi, có thể xem xét cho phép các tàu được chạy.
Từ các tuyến đảo về đất liền tránh trú và kết thúc công việc trước 18 h ngày mười tháng 8.
Từ 12 giờ trưa nay tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển lưu trú qua đêm.
Tại các điểm du lịch trên biển.
Tại Hải Phòng, tính đến chiều ngày hôm qua đã kiểm đếm thông báo cho hơn 2.000 phương tiện.
Với tổng số hơn 8.700 lao động đang hoạt động và neo đậu trên khu vực biển Hải Phòng.
Về diễn biến của cơn bão số 2 để chủ động phòng tránh.
Tỉnh Nghệ An cũng đã tổ chức quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Kiểm tra rà soát nhà ở không an toàn, các khu vực ven sông suối, ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Sẵn sàng các phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.